Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, Việt Nam có nhiều mặt hàng đứng top đầu thế giới về sản lượng và giá trị xuất khẩu. Tuy nhiên, chúng ta vẫn chưa có được chỗ đứng vững chắc trên thị trường quốc tế.
Bởi các sản phẩm Việt vẫn chưa xây dựng được những thương hiệu đủ mạnh và cà phê là một ví dụ điển hình. Đây cũng là nội dung mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình ngày hôm nay. Và vị khách mời sẽ đồng hành cùng chương trình xin được giới thiệu.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Thịnh, trưởng bộ môn quản trị thương hiệu của Trường Đại học Thương mại. Vâng ạ, cảm ơn Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Thịnh đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây. Đây là một trong nhiều dự án trồng cà phê sạch do các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư tại cao nguyên Bolaven.
Một khu vực có tính chất địa lý, khí hậu và thổ nhưỡng tương tự như Đà Lạt của Việt Nam tại tỉnh Champasak, Nam Lào.
Với chính sách tập trung phát triển những cây trồng phù hợp với thổ nhưỡng.
Tỉnh Champasak không những khuyến khích người dân địa phương trồng cà phê.
Mà còn kêu gọi các công ty nước ngoài đầu tư trồng cà phê tại tỉnh.
Nhờ vậy, trong những năm gần đây.
Cà phê đã trở thành mặt hàng xuất khẩu chủ lực của tỉnh.
Chúng tôi luôn khuyến khích người sản xuất cà phê phải nâng cao chất lượng đáp ứng với yêu cầu thị trường nhập khẩu.
Để làm được điều đó, ngoài thế mạnh đất đai màu mỡ phù hợp với cây cà phê.
Chúng tôi yêu cầu người trồng không sử dụng hóa chất và thu hái đúng quy trình.
Đây là chiến lược phát triển cà phê của chúng tôi.
Anh Nguyễn Xuân Bình, một công nhân thu hái cà phê tại cao nguyên Boloven cho biết.
Ngoài thế mạnh về thổ nhưỡng.
Chất đất có độ mùn cao giúp cây cà phê sinh trưởng tốt.
Thì chất lượng cà phê của Boloven được đánh giá cao vì người dân sử dụng chủ yếu phân chuồng.
Phân hữu cơ để bón và tuân thủ nghiêm ngặt quy định thu hái. Thì thu hoạch ở đây là người ta hái toàn quả chín, lựa toàn quả chín.
Với diện tích trồng cà phê.
Trên 50.000 hecta, tỉnh Champasak hiện chiếm tới 70% diện tích trồng cà phê của Lào.
Trong đó có 45.000 héc ta đang cho thu hoạch với năng suất trung bình hàng năm đạt khoảng 430.000 tấn.
Theo Hiệp hội Cà phê Lào, cà phê của nước này hiện có mặt ở nhiều nước trên thế giới.
Kể cả những thị trường khó tính như Pháp, Italia, Đức, Thụy Điển, Mỹ và Nhật Bản.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Nguyễn Quốc Thịnh, qua phóng sự vừa rồi thì theo ông điều gì đã làm nên thương hiệu của cà phê Lào ạ?
Thật ra nói rằng là cái điều làm nên thương hiệu cà phê Lào nó có thể có rất nhiều những cái mà chúng ta cần phải bàn.
Tuy nhiên thì có thể nói rằng cà phê của Lào hiện nay cũng đang là một trong những cái sản phẩm và cũng là cái thương hiệu đang chập chững đi vào thị trường.
Khó có thể để nói rằng đó là một cái thương hiệu mạnh.
Tuy nhiên qua cái bài học.
Mà qua cái phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy rõ, tức là gì, là đối với cà phê của Lào thì chắc chắn nó có nhiều cái điều để chúng ta cần phải rút kinh nghiệm và chúng ta học tập.
Đối với bất kỳ một cái thương hiệu nào, cái sự thành công của nó đến đầu tiên từ vấn đề chất lượng của sản phẩm.
Hay nói một cách khác đi là với mỗi một thương hiệu thì chất lượng sản phẩm sẽ là cốt lõi của cái thương hiệu đó.
Và liên quan đến chất lượng sản phẩm, có lẽ tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cần phải nhìn nhận ở hai cái khía cạnh và chúng ta bàn đến hai cái nội dung rất là quan trọng liên quan đến chất lượng của sản phẩm.
Cái thứ nhất là bản thân sản phẩm đó phải có một cái chất lượng tốt, đáp ứng được cái nhu cầu đa dạng của cái nhóm khách hàng mục tiêu.
Cái điều này nó thể hiện cái chuyện đó là gì, là những cái thành phần, những cái cấu tạo cơ bản của sản phẩm, những yếu tố tạo nên cái giá trị thực của cái sản phẩm đó.
Ví dụ đối với cà phê đó là hương thơm, đó là vị, đó là yếu tố về vệ sinh an toàn thực phẩm và nhiều các yếu tố khác.
Thì đây là vấn đề đầu tiên khi bàn đến chất lượng của sản phẩm.
Nhưng vấn đề thứ hai rất quan trọng ở chỗ là khi bàn đến chất lượng sản phẩm, chúng ta phải hình dung được là cái chất lượng đó nó là hiện hữu rồi.
Nhưng phải làm thế nào cho khách hàng của chúng ta cảm nhận được về cái chất lượng đấy.
Người ta cảm thấy được nó tốt, cảm nhận được tất cả những điều đó.
Và rõ ràng đối với cà phê của Lào, một trong những yếu tố làm nên cái sự cảm nhận tốt đẹp đó chính là gì?
Là từ cái quá trình thu hái, từ quá trình việc kiểm soát đối với quá trình trồng cho đến thu hái và chế biến đối với sản phẩm cà phê.
Vâng, có một thực tế đáng buồn đó là mặc dù trong nhiều.
Năm liền, Việt Nam là một trong những nước xuất khẩu cà phê lớn hàng đầu thế giới.
Nhưng mà chúng ta lại chưa xây dựng được một thương hiệu đủ mạnh để được thế giới công nhận.
Theo ông thì đâu là nguyên nhân ạ?
Thật ra nguyên nhân thì nó có rất nhiều.
Nhưng mà theo quan điểm của tôi thì nó có mấy cái điều có lẽ chúng ta cần phải trao đổi thế này.
Thứ nhất là trong nhiều năm qua chúng ta đang nỗ lực để mà gia tăng cái sản lượng cà phê, gia tăng cái diện tích trồng và cái sản lượng xuất khẩu.
Chính cái sự mải mê một cách hơi thái quá này nó dẫn đến chúng ta đã mất đi cái sự kiểm soát chặt chẽ đối với chất lượng của sản phẩm.
Và nó đã làm cho cái chất lượng sản phẩm, uy tín của cà phê Việt Nam không song hành cùng với việc mở rộng quy mô và sản lượng xuất khẩu.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng phải hiểu một điều rất là rõ là thế này, là khi mà gia tăng sản lượng thì thường là cái quá trình kiểm soát chất lượng nó sẽ bị giảm sút một cái chừng mực nhất định.
Và vấn đề thứ ba ở đây là chúng ta mặc dù là một cái nước xuất khẩu cà phê rất nhiều.
Nhưng đại bộ phận chúng ta lại xuất khẩu cà phê ở cái dạng thô, dạng chưa qua chế biến, bán cho những cái nhà nhập khẩu và những cái nhà chế biến khác.
Vì vậy thật ra khó có thể để nói được một cái thương hiệu cà phê được coi là nổi tiếng ở trên thị trường khi mà chúng ta không tham gia vào cái phân khúc chế biến sâu đối với các sản phẩm cà phê.
Mặc dầu vậy thì cũng phải nói một cách rất khách quan rằng hiện nay Việt Nam có những cái thương hiệu cà phê như là cà phê Trung Nguyên, cà phê Vina Cà phê.
Đây là những cái sản phẩm cà phê chế biến cũng đã được thị trường nước ngoài biết đến cũng khá là rộng rãi ở rất nhiều các khu vực khác nhau.
Đó là một cái điều đáng mừng. Và chúng ta hy vọng rằng ngoài hai cái thương hiệu này, sắp tới có thể có thêm những cái thương hiệu khác.
Ngoài câu chuyện về cà phê thì chúng ta có những mặt hàng xuất khẩu khác cũng đạt giá trị và khối lượng lớn như là dệt may, da giày, hồ tiêu.
Nhưng mà cũng chung một thực trạng như là cà phê Việt.
đó là chưa tạo được chủ đề
đó là chưa tạo được chủ đề
Đứng vững chắc trên thị trường.
Nguyên nhân thì có giống với câu chuyện của cà phê không ạ?
Thật ra mỗi một cái nhóm sản phẩm khác nhau khi xuất khẩu thì cái đòi hỏi về vấn đề xây dựng phát triển thương hiệu nó sẽ khác nhau.
Và không có một cái ngành hàng nào nó sẽ có cái đặc thù hoàn toàn giống với ngành hàng nào.
Tuy nhiên có thể nhìn chung một cái bối cảnh cho rất nhiều các cái sản phẩm xuất khẩu của Việt Nam chúng ta ấy.
Đó là trong quá nhiều năm vừa qua chúng ta phụ thuộc hoàn toàn bởi những nhà nhập khẩu nước ngoài.
Chúng ta chưa có được một cái sự mạnh dạn và chưa có một sự đầu tư thích đáng để tạo dựng thương hiệu riêng cho sản phẩm của mình, của các doanh nghiệp Việt Nam.
Vì vậy hầu hết tất cả sản phẩm của chúng ta mang đi xuất khẩu hầu như đều mang thương hiệu của những nhà nhập khẩu nước ngoài hoặc những nhà chế biến nước ngoài.
Đây chính là một cái thiệt thòi.
Tuy nhiên, để mà xây dựng thương hiệu thì như tôi đã nói, điều quan trọng nhất không phải chỉ đơn thuần là tạo ra được một sản phẩm có chất lượng đáp ứng được nhu cầu.
Mà vấn đề rất quan trọng nữa là phải làm cho cái sản phẩm đó lan tỏa đến được và phải làm thế nào đó cho người tiêu dùng ở các cái khu vực thị trường khác nhau.
Người ta cảm nhận được về những cái giá trị tốt đẹp của cái sản phẩm, những cái tính lợi, những cái hữu ích, giá trị hữu ích cũng như là đặc tính vượt trội của những cái sản phẩm đó ở trên thị trường.
Thì đó mới là cái điều mà chúng ta mong muốn để rồi có thể xây dựng được, phát triển thương hiệu được. Đó chính là chất lượng cảm nhận.
Từ những ví dụ điển hình như chúng ta vừa nêu ra thì rõ ràng là câu chuyện thương hiệu.
thương hiệu có vai trò rất quan trọng đối với việc thúc đẩy xuất khẩu hàng hoa
Điều đó chắc chắn, và thương hiệu rất quan trọng bởi vì nó chính là một trong những cái động cơ để dẫn người tiêu dùng, dẫn khách hàng đến với doanh nghiệp.
Nó chính là một căn cứ để khách hàng người ta lựa chọn các sản phẩm của bất kỳ một doanh nghiệp nào.
Thương hiệu nó chính là lòng tin, nó chính là uy tín về cái sản phẩm mà doanh nghiệp cung ứng ra thị trường trong cái suy nghĩ của khách hàng và công chúng.
Cho nên việc tạo dựng thương hiệu hoàn toàn không phải như một số người vẫn thường nghĩ.
Đó là tạo ra một cái hệ thống dấu hiệu, tạo ra những yếu tố để nhận diện về cái sản phẩm của mình.
Mà điều quan trọng hơn rất nhiều lần đó là gì?
Là phải tạo ra được những cái giá trị cảm nhận, tạo ra được cái lòng tin cho người tiêu dùng đối với cái sản phẩm do chúng ta cung ứng ra trên thị trường.
Và cái điều đó hoàn toàn không chỉ phụ thuộc bởi cái sản phẩm mà chúng ta cung ứng, mà nó còn phụ thuộc rất nhiều vào cách thức ứng xử của doanh nghiệp đối với lại cộng đồng, đối với lại khách hàng.
Và cách thức chúng ta xử lý tất cả những cái tình huống cũng như là thái độ cũng như là phong cách chúng ta cung ứng cái sản phẩm đó ra thị trường như thế nào.
Rất nhiều nông sản của Việt Nam hiện nay mặc dù là chất lượng được đánh giá là tốt, nhưng mà có lẽ có một phần là vì chúng ta kiểm soát chất lượng nó chưa được đồng đều.
Ví dụ như có những cái loại chẳng hạn như thủy sản chẳng hạn.
Trong số rất nhiều các doanh nghiệp làm ăn nghiêm túc, xuất khẩu sản phẩm thủy sản đảm bảo chất lượng theo yêu cầu quốc tế thì bên cạnh đó vẫn còn một vài doanh nghiệp làm ăn chụp giật.
Người ta xuất khẩu những cái sản phẩm có chất lượng kém.
Và vì vậy thì nước ngoài người ta chỉ biết đến đó là sản phẩm từ Việt Nam chứ không phân định được đâu là sản phẩm của doanh nghiệp A hay của doanh nghiệp B.
Chính cái này nó ảnh hưởng.
Chính xác, con sâu làm rầu nồi canh.
Nó làm cho cái cách nhìn nhận và cái suy nghĩ về cái sản phẩm của Việt Nam cũng sẽ bị giảm đi.
Vì có những cái doanh nghiệp làm ăn chụp giật như vậy.
Cho nên tôi nghĩ rằng là vấn đề kiểm soát đối với quá trình sản xuất, kiểm soát đối với quá trình chế biến, kiểm soát đối với quá trình cung ứng xuất khẩu.
Đóng một vai trò cực kỳ quan trọng để duy trì và phát triển được hình ảnh thương hiệu của những cái sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Từ câu chuyện của Lào thì Việt Nam có thể học tập những kinh nghiệm như thế nào để chúng ta cái quá trình xây dựng thương hiệu của sản phẩm đạt hiệu quả hơn trong thời gian tới?
Tôi nghĩ cái điều đầu tiên cần phải học tập đó là phải trung thực với chính mình. Các doanh nghiệp cần phải thay đổi tư duy, cần phải trung thực với chính mình.
Có thể nói rằng là cà phê của Lào thì sản lượng nó rất là ít, quy mô nó nhỏ lắm, cũng mới thôi.
Cho nên họ hoàn toàn có cơ hội để họ chú trọng vào vấn đề là nâng cao chất lượng sản phẩm.
Họ định vị vào chất lượng sản phẩm thay vì định vị theo cái số lượng của cái sản phẩm cung ứng ra thị trường.
Điều này sẽ khác với Việt Nam.
Với một quy mô nhỏ và cái phạm vi sản xuất nó rất là hẹp.
Cho nên họ hoàn toàn kiểm soát được quá trình thu hái.
Người ta sẽ chỉ thu hái những cái trái chín, thay vì như ở Việt Nam chúng ta phải thu hái một cách đồng bộ.
Cái này nó có nguyên nhân, nếu như ở Việt Nam chúng tôi đã từng vào Tây Nguyên, rất khó có thể để hái quả chín.
Bởi vì khi chúng ta chỉ chọn quả chín hái thì rất rất dễ rằng những người khác người ta nghĩ rằng là người ta bỏ lại cái cà phê xanh, người ta không hái.
Và tình trạng trộm cắp cũng như là phá hoại những cái vườn cà phê có thể dẫn đến.
Cho nên cái kiểm soát nó sẽ dễ hơn rất nhiều.
Và vì thế thì quan điểm của tôi là như thế này là.
Chúng ta mỗi một nhà sản xuất cần phải trung thực với chính mình.
Chúng ta phải tự cam kết về chất lượng sản phẩm của sản phẩm mình cung ứng ra thị trường.
Cái thứ hai nữa, bên cạnh đó thì tôi cho rằng vai trò của cơ quan quản lý nhà nước cực kỳ quan trọng.
Góp phần để hỗ trợ, thúc đẩy và kiểm soát toàn bộ cái quá trình này.
Từ quá trình cung ứng các cái thuốc bảo vệ thực vật cho đến kiểm soát cái quá trình nuôi trồng cũng như là thu hoạch.
Và đặc biệt là kiểm soát quá trình cung ứng xuất khẩu.
Đây là vai trò của cơ quan quản lý nhà nước.
Chúng ta có những cái chứng thực đảm bảo sản phẩm.
Thì tôi cho rằng cái đó nó sẽ dần tạo dựng được uy tín cho cái sản phẩm cà phê của Việt Nam.
Và ở đây tôi muốn chia sẻ thêm một cái ý nữa là như thế này.
Thật ra thì chúng ta cứ nói đến cái chuyện chúng ta phải có được những cái thương hiệu nổi tiếng ở trên thị trường quốc tế.
Điều đó không dễ.
Việt Nam chúng ta mới đi vào kinh tế thị trường, mới tham gia kinh tế thị trường trong một thời gian rất ngắn.
Các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay đang còn rất nhiều những hạn chế.
Vì vậy khó có thể so với những cái nước người ta đi trước chúng ta cả mấy chục năm.
Thậm chí cả một thế kỷ.
Tuy nhiên, nếu như chúng ta biết cách nghiên cứu, chúng ta học tập kinh nghiệm của những người đi trước.
Để chúng ta rút ra bài học cho mình.
Thì tôi nghĩ rằng hoàn toàn chúng ta vẫn có thể có được những cái thương hiệu nổi tiếng ở trên thị trường.
Và chúng tôi nghĩ rằng một trong những cái lĩnh vực rất rất quan trọng đối với xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp.
Đó chính là chúng ta phải tham gia vào quá trình chế biến sâu.
Tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Để rồi chúng ta khẳng định dần cái vị thế của mình.
Trong cái năng lực cung cấp cũng như là chế biến đối với các cái sản phẩm nông nghiệp.
Vâng, để có thể xây dựng được một thương hiệu có chỗ đứng trên thị trường quốc tế thì là một điều rất khó rồi.
Nhưng mà để bảo vệ nó thì lại càng khó hơn, đúng không ạ?
Chính xác, vấn đề bảo vệ thương hiệu ở đây có lẽ chúng ta phải nhìn trên một cái phạm vi rộng.
Có những quan điểm cho rằng vấn đề bảo vệ thương hiệu dường như chỉ dừng lại ở khía cạnh pháp lý.
Nghĩa là chúng ta phải làm thế nào.
Chúng ta xác lập quyền bảo hộ, đăng ký cho một cái nhãn hiệu nào đó ở khu vực thị trường.
Rồi chúng ta rà soát để chúng ta chống xâm phạm.
Nghĩa là chúng ta phát hiện ra có trường hợp làm hàng giả.
Tôi cho rằng cái đó đối với thị trường xuất khẩu nông sản thì gần như cái chuyện làm hàng giả nó rất là hiếm.
Không phải là nhiều.
Và vấn đề đó nó chỉ là một khía cạnh nhỏ của hoạt động bảo vệ thương hiệu về nhìn về góc độ pháp lý.
Hoạt động bảo vệ thương hiệu ở đây nên nhìn theo khía cạnh rộng.
Tức là gì?
Thay vì chúng ta chỉ nhìn nhận để mà tìm cách xác lập được quyền bảo hộ và chống xâm phạm thương hiệu đến từ bên ngoài.
Thì một mảng vấn đề cực kỳ to lớn liên quan đến nông sản xuất khẩu.
Đó là phải tìm cách chống sa sút thương hiệu ngay từ bên trong.
Quá trình bảo vệ thương hiệu nó gắn liền với quá trình xây dựng thương hiệu.
Nó hoàn toàn không tách rời với quá trình xây dựng thương hiệu.
Song hành liên tục trong tất cả mọi khâu, mọi giai đoạn của quá trình xây dựng thương hiệu.
Và cái hoạt động bảo vệ thương hiệu để chống sa sút thương hiệu ngay từ bên trong.
Nó thể hiện ở chỗ đó là chúng ta phải kiểm soát được chất lượng sản phẩm ngay từ cái khâu chúng ta chuẩn bị và cung ứng cho xuất khẩu.
Và đã đến lúc chúng ta phải suy nghĩ đến một cái bài toán, đó là xây dựng thương hiệu ngành hàng.
Nghĩa là phải xây dựng được cái bộ quy chế liên quan đến hoạt động sản xuất và kinh doanh.
Xây dựng được bộ tiêu chuẩn liên quan đến chất lượng cho sản phẩm xuất khẩu.
Và rồi chúng ta có thể sử dụng cái mô hình như là một cái nhãn hiệu chứng nhận cho các cái sản phẩm xuất khẩu.
Và lúc đó cơ hội kiểm soát nó sẽ tốt hơn.
Vấn đề bảo vệ thương hiệu sẽ được mạch lạc hơn.
Vấn đề thứ hai nữa liên quan đến bảo vệ thương hiệu đó là chúng ta phải làm thế nào đó thay đổi cái tư duy trong cung ứng sản phẩm.
Chúng ta phải làm thế nào đó tạo dựng được lòng tin thông qua cái lời hứa trong quá trình kinh doanh của chúng ta.
Nghĩa là cung cấp đúng thời điểm, cung cấp đúng số lượng, cung cấp đúng chủng loại.
Và đảm bảo tất cả những cái lời hứa trong hợp đồng chúng ta phải thực hiện nghiêm túc.
Thì đây chính là cái danh dự của cái doanh nghiệp.
Và đó là một phần cực kỳ quan trọng của xây dựng thương hiệu.
Vâng, xin được cảm ơn những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Thịnh trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu rộng với nền kinh tế khu vực và thế giới,
Thì việc xây dựng các thương hiệu đủ mạnh cho các sản phẩm Việt là giải pháp quan trọng.
Để Việt Nam, hàng Việt Nam có chỗ đứng trên thị trường quốc tế.
Và để làm được điều này thì cần sự nỗ lực rất lớn của các doanh nghiệp Việt.
Cũng như các chương trình chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.